Thưa quý vị, doanh nghiệp vừa và nhỏ được ví như xương sống của nền kinh tế Việt Nam.
Khi chiếm tới 98% tổng số doanh nghiệp trên cả nước, đóng góp khoảng trên 52% GDP.
Thế nhưng khối doanh nghiệp này vẫn luôn gặp khó trong việc vay vốn.
Đây là bài toán thách thức của nền kinh tế.
Xếp hạng tín nhiệm được kỳ vọng sẽ là giải pháp đường dài.
Nâng cao khả năng tiếp cận vốn cho doanh nghiệp.
Hiện có khoảng 70% doanh nghiệp vừa và nhỏ không có khả năng tiếp cận vốn tín dụng.
Trong khi đó, ngân hàng có vốn cho vay nhưng khó tìm được khách.
Với những doanh nghiệp vay được vốn thì lại vướng lãi suất cao.
Trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp đang khát vốn để đổi mới công nghệ, vực dậy sản xuất.
Việc tiếp cận được vốn, đặc biệt là nguồn vốn chi phí thấp là mong muốn khó đạt được.
Nay chúng tôi cũng đang vay của các ngân hàng nhưng mà vay với lãi suất cao.
Tham vọng của chúng tôi là muốn là được vay với lãi suất thấp.
Đấy là bởi vì là để cho hỗ trợ cho chúng tôi để.
Bởi vì chúng tôi lấy nguyên hàng của nông dân thì chúng tôi phải trả tiền ngay.
Chúng tôi đại diện cho doanh nghiệp nhỏ và vừa, gọi là tạm gọi là chất vấn các ngân hàng thương mại.
Sao lại không cho doanh nghiệp khả năng cái tiếp cận vốn thấp thế?
Thì ngân hàng đều đưa ra rất nhiều lý do.
Mà những lý do đó thì đều có thể chấp nhận được về mặt pháp lý.
Những khó khăn trong việc tiếp cận vốn tín dụng của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chủ yếu do không có tài sản bảo đảm.
Hoặc có tài sản bảo đảm nhưng giá trị tài sản thấp.
Để vay tín chấp lại càng không có khả năng do dự án có tính khả thi thấp.
Báo cáo tài chính thiếu tin cậy.
Nhiều trường hợp doanh nghiệp sử dụng báo cáo tài chính để kê khai thuế.
Và báo cáo nội bộ có sự chênh lệch.
Điều này gây bất lợi lớn cho doanh nghiệp Việt.
Không chỉ trong việc tiếp cận vốn mà còn trong quá trình hợp tác quốc tế.
Việc xếp hạng tín nhiệm dự kiến sẽ gỡ được những nút thắt dai dẳng này.
Có cảm nhận như là chúng ta đã chuẩn bị được những cái điều kiện cần thiết.
Để giúp các doanh nghiệp nhỏ và vừa xếp hạng tín nhiệm của các doanh nghiệp.
Để tạo nên một cái uy tín cho doanh nghiệp.
Từ đó thì hỗ giúp cả ngân hàng để làm gì?
Để ngân hàng có thể căn cứ vào đó cung cấp được cái vốn tín dụng cho doanh nghiệp nó nhiều hơn.
Để nó đáp ứng cái yêu cầu mong mỏi của thị trường.
Về nguyên lý thì doanh nghiệp mà có điểm xếp hạng tín nhiệm cao.
Thì cái mức chi phí nó sẽ thấp hơn.
Và ngược lại, rủi ro cao hoặc mức xếp hạng tín nhiệm thấp thì chi phí cao hơn.
Và cái đấy là điểm nhất.
Điểm thứ hai là quan trọng là khi mà thực hiện xếp hạng tín nhiệm.
Thì có cái điều kiện để mở rộng cái cơ sở các cái đối tác vốn quan tâm.
Không chỉ lệ thuộc vào ngân hàng thương mại nữa.
Đặc biệt là các dự án đầu tư cần vốn dài hạn hoặc quy mô lớn.
Minh bạch tài chính, quản trị dự án sản xuất kinh doanh.
Nâng cao nhân lực và trách nhiệm với cộng đồng xã hội.
Là những tiêu chí xếp tín nhiệm cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ đó, doanh nghiệp nhận thức được điểm mạnh, điểm yếu.
Để hoàn thiện, cải tiến quy trình nhằm tăng năng lực cạnh tranh.
Khi tiếp cận các quỹ tín dụng, nâng cao vị thế của doanh nghiệp.
Trong quá trình đàm phán.
Nếu mà xếp hạng doanh nghiệp thì là cái đấy là mơ ước của các doanh nghiệp.
Bởi vì khi mà mình được xếp hạng thì mình sẽ được ưu ái hơn.
Được ưu tiên hơn bởi vì trong các cái mà đã xếp hạng này.
Thì nó đã có những cái chỉ tiêu để làm sao để được xếp hạng.
Thì cái đấy là doanh nghiệp nào cũng muốn như vậy để qua cái đó.
Thì chúng tôi sẽ được vay với lãi suất thấp.
Về dài hạn thì chúng tôi tập trung vào việc nâng cao cái nguồn nhân lực.
Cái nguồn nhân lực liên quan đến tài chính, kế toán và quản trị tài chính.
Thì cái đấy là một trong những cái xương sống chính.
Bởi vì khi hệ thống tài chính kế toán của doanh nghiệp được nâng cao lên.
Thì vô hình chung nó sẽ tạo nên một cái nền mạnh và một cái sự minh bạch.
Và một cái sự chắc chắn cho doanh nghiệp.
Và trong dài hạn nó sẽ nâng cao lên cái khả năng tiếp cận vốn một cách mạnh nhất.
Trên thị trường Mỹ và châu Âu, dịch vụ xếp hạng tín nhiệm doanh nghiệp.
Đã phát triển qua hàng thập kỷ.
Ở châu Á, tuy mới tiếp cận những năm gần đây.
Nhưng nhiều nước như Indonesia, Malaysia, Singapore và cả Thái Lan.
Đều đã ứng dụng và khuyến khích doanh nghiệp tham gia xếp hạng.
xếp hạng tiến nhiệm doanh nghiệp
Tín nhiệm được coi là công cụ giúp doanh nghiệp tăng tính minh bạch tài chính.
Từ đó tăng khả năng huy động vốn chung và dài hạn.
Đối với các ngân hàng thương mại, đây là kênh thông tin quan trọng.
Nhằm căn cứ khi xét duyệt doanh nghiệp vay vốn.
Trong quý 3 và quý 4 năm 2024, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sẽ triển khai xếp hạng tín nhiệm khoảng 100 doanh nghiệp thành viên.
Kết quả này sẽ đóng vai trò quan trọng để doanh nghiệp có thể đi vay.
Hoặc nhận bảo lãnh từ quỹ bảo lãnh tín dụng và các quỹ khác.